Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Xem xét kháng cáo của 15 người trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là AIC.
Trong số các bị cáo kháng cáo có Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị AIC.
Và một số bị cáo đang bị truy nã được luật sư nộp đơn kháng cáo thay.
Trước đó, tòa sơ thẩm đã đưa vụ án ra xét xử vắng mặt Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và tuyên phạt 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bốn năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt 30 năm tù.
Ngoài ra, tòa sơ thẩm còn tuyên phạt Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai 11 năm tù.
Đinh Quốc Thái, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai 9 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Hai bị cáo này đều không có đơn kháng cáo.
Bản án sơ thẩm Nhàn là chủ mưu, chỉ đạo nhân viên thuộc các phòng ban.
Nhận hối lộ, hai bị cáo này đều không có đơn kháng cáo.
Bản án sơ thẩm Nhàn là chủ mưu, chỉ đạo nhân viên thuộc các phòng ban.
Lại thêm một vụ án mạng xảy ra do mâu thuẫn ghen tuông.
Đối tượng là Hoàng Ngọc Nhân, trú tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tạm giữ để điều tra.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Hùng cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng sớm ngày 21 tháng 5.
Người dân phát hiện anh Hùng tử vong bên lề đường nên trình báo cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra, công an xác định đối tượng gây ra vụ trọng án này là Hoàng Ngọc Nhân.
Sau nhiều giờ đồng hồ, được công an và người thân tích cực vận động.
Đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, Nhân đã ra đầu thú.
Nhân khai nhận đầu năm 2022, đối tượng phát hiện vợ mình và anh Hùng có quan hệ tình cảm với nhau.
Nên đã lên mạng đặt mua một khẩu súng cùng 6 viên đạn để giết Hùng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng công an nhận được nhiều tin báo về các vụ cướp, chém người gây hoang mang dư luận.
Tuy nhiên, vào cuộc điều tra để lập lại trật tự, trả lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Thì cơ quan công an lại phát hiện một sự thật khác.
Các tin báo này hoàn toàn là giả mạo với mục đích là trốn tránh nợ nần.
Bà Nguyễn Thị Thuyết ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Đến công an xã Nghĩa Thương trình báo bị kẻ lạ đến nhà.
Dùng bình xịt thuốc mê vào mặt và điều khiển bà Thuyến.
Đưa tài sản, tiền, vàng, điện thoại cho đối tượng.
Vụ việc gây hoang mang trong nhân dân.
Đến khi công an xã phối hợp với công an huyện Tư Nghĩa tập trung điều tra.
Và phát hiện lời khai mâu thuẫn, kiểm tra hiện trường không khớp.
Từ các tài liệu thu thập, qua đấu tranh, bà Thuyết khai nhận không có vụ cướp nào như tin báo.
Bản thân do nợ nần nên báo tin giả mất tiền để che giấu nợ của mình.
Nó liều. Giờ họ lừa qua mạng rồi cứ biểu em đóng tiền vô miết em đóng tới 6 triệu. Em thiếu nợ nên em sợ gia đình chồng với chồng em biết. Trước đó, sau khi bị tai nạn giao thông, bà Sợ gia đình chồng với chồng em biết.
Trước đó, sau khi bị tai nạn giao thông, bà Nguyễn Thị Phải ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Đã nghĩ ra việc dựng chuyện trốn nợ.
Bà đến công an trình báo việc mình bị kẻ cướp chặn đường, dùng dao khống chế, tấn công cướp tài sản.
Tuy nhiên, công an thị xã Đức Phổ vào cuộc điều tra và làm rõ đây không phải là vụ cướp tài sản.
Vết thương trên người của bà là do bị tai nạn giao thông.
Nó cô nói cô Linh chữa cái máu me quá đó, ăn hỏa, cô nói vậy thôi.
Chứ sao ông đó nó khí hệ tròn cho nó ngu kiểu con gì cũng suy nghĩ cũng ngu.
Thì cái như con ngồi con nghĩ con ngu, con kêu trời không hóa tiền doan tướng là trời.
Sao điên dữ hòn đó, mình té mình gì cho đi, chứ mình đâu có cương phẩm gì đâu.
Thời gian qua.
Có nhiều người dân đến cơ quan công an báo tin giả bị cướp tài sản.
Thậm chí những người này còn dựng nên những tình huống táo tợn.
Khiến cho người dân lo lắng, hoang mang.
Tuy nhiên, thông thường các vụ báo tin giả kiểu này không thể qua được nghiệp vụ của lực lượng công an.
Cuối cùng, chân tướng của sự thật được phơi bày.
Và người tung tin giả bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã cũng đã gọi hỏi răn đe giáo dục đối với cái người báo tin giả.
Và họ đã thấy được cái sai của họ.
Và họ đã tự giác nhận khuyết điểm.
Vấn đề này công an thị xã cũng đã chỉ đạo cho công an địa phương.
Nghiêm khắc kiểm điểm đối với cái công dân này.
Nhằm để mà tránh cái tình trạng đó nó lặp đi lặp lại trên địa bàn.
Gây ảnh hưởng hoang mang trong dư luận nhân dân.
Vấn đề sau khi đã làm rõ được cái vấn đề báo tin giả này.
Thì cũng đã tổ chức tuyên truyền cho người dân biết.
Nhằm ổn định lại cái tình hình an ninh trật tự, tư tưởng người dân trên địa bàn.
Việc báo án giả là vi phạm pháp luật vì trình báo không đúng sự thật.
Gây hoang mang trong nhân dân, tạo dư luận không tốt về tình hình an ninh trật tự địa phương.
Nếu đối tượng báo tin giả gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đề nghị người dân không vì vui miệng hoặc vì mục đích cá nhân khác.
Mà tung tin giả thất thiệt để rồi hậu quả pháp lý phải gánh chịu.
Tổ chức chơi hụi nhưng lại thực hiện hành vi gian dối lừa đảo người chơi.
Để chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị.
Ly trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vừa bị công an tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly tổ chức chơi hụi và làm chủ các dây hụi tại địa phương.
Từ đầu năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, lợi dụng việc hụi viên không đến tham gia.
Khui hụi đầy đủ, đối tượng đã tự lấy nhiều phần hụi của người chơi và bán cho người khác.
Để chiếm đoạt tổng cộng 7 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Mở đầu là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án vi phạm đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC diễn ra vào sáng nay.
Điều đáng chú ý là 8 bị cáo bị truy nã tiếp tục vắng mặt tại phiên tòa.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng từ khi chuẩn bị xét xử sơ thẩm.
Tòa án cấp sơ thẩm đã thực hiện việc tống đạt quyết định đưa vụ án ra xét xử.
Đối với các bị cáo bị truy nã theo đúng thủ tục, đồng thời yêu cầu các bị cáo ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Nhưng cho đến phiên tòa ngày hôm nay, các bị cáo vẫn vắng mặt.
Do các bị cáo bỏ trốn và bị truy nã, việc truy nã không có kết quả.
Nên tòa án cấp sơ thẩm đã xét xử vắng mặt các bị cáo theo đúng quy định.
Tại điểm A khoản 2 điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Sau khi xét xử sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định của bộ luật.
Khoản 2, điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Sau khi xét xử sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định của bộ luật can.
Bị cáo theo quy định của pháp luật.
Từ đó hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy không có căn cứ để chấp nhận.
Việc những người bào chữa có đơn kháng cáo cho các bị cáo đang bỏ trốn.
Trước đó, tòa sơ thẩm đã đưa vụ án ra xét xử vắng mặt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và tuyên phạt 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bốn năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt buộc cựu chủ tịch công ty AIC.
Phải chấp hành 30 năm tù.
Liên quan đến đường dây ma túy liên tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng gồm.
Lưu Hồ Trọng Nghĩa trú tại tp hcm, Mai Thanh Phong và Nguyễn Tấn Thành.
Cùng chú tại huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 4 trên quốc lộ 1A, lực lượng công an tổ chức dừng và kiểm tra xe.
Do Mai Thanh Phong điều khiển, phát hiện Lưu Hồ Trọng Nghĩa đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Khoảng 1,5 kg ma túy đá được ngụy trang tinh vi trong một hộp sữa và hai hộp vải được đóng kín.
Trên xe taxi còn có bạn gái của Nghĩa đi cùng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa người cùng tăng vật về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh được biết số ma túy trên là do Nguyễn Tấn Thành mua của một đối tượng.
Tại tp hcm, sau đó thuê Nghĩa vận chuyển về Bình Thuận giao cho Thành với giá 15 triệu đồng.
Còn đối tượng Phong được Thành thuê vào Đồng Nai để chở Nghĩa mang ma túy về giao cho Thành.
Qua đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Nguyễn Tấn Thành.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Toàn, sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, là phóng viên của một tạp chí đã được cấp thẻ nhà báo.
Và Trần Thị Nhung sinh năm 1988, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về tội danh cưỡng đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra ban đầu xác định, sau khi phát hiện một số cơ sở hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch.
Trên địa bàn tỉnh có dấu hiệu sai phạm, Lê Toàn cùng Trần Thị Nhung tìm gặp các chủ cơ sở này.
Đe dọa, uy hiếp và yêu cầu phải đưa cho Toàn số tiền khoảng 40 đến 50 triệu đồng để Toàn bỏ qua mọi chuyện.
Nếu không chịu đưa tiền thì Toàn sẽ viết bài đăng báo phản ánh sai phạm, khiến cho cơ sở này buộc phải đóng cửa dừng hoạt động.
Ngày mười 9 tháng 5, Lê Toàn đã điện thoại và yêu cầu chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Phải vào thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để đưa tiền cho Toàn, nếu không sẽ viết bài và đăng báo.
Lo sợ hoạt động kinh doanh của gia đình bị đình chỉ nên trưa cùng ngày, anh này đã trực tiếp vào gặp và đưa cho Lê Toàn.
mươi triệu đồng tại một nhà hàng ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Hiện công an tỉnh Quảng Bình vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định.
Với hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Huỳnh Văn Hiếu sinh năm 1990.
Trú tại huyện Núi Thành, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Qua điều tra cho thấy, thông qua mạng xã hội Facebook, Huỳnh Văn Hiếu đã thuê người khác làm giả căn cước công dân.
Giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy và sử dụng các giấy tờ giả này để đi vay mượn cầm cố tài sản.
Cụ thể, Hiếu đã thuê người làm căn cước công dân giả để mua một điện thoại iPhone 12 Pro Max với giá gần 18 triệu đồng.
Rồi đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Cũng thông qua mạng xã hội, Hiếu đã thuê người làm giả một giấy chứng nhận đăng ký xe.
Một biển kiểm soát xe máy để cầm cố xe máy lấy 12 triệu đồng.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trong đêm ngày 21 tháng 5.
Công an xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã kịp thời ngăn chặn hai vụ gồm 15 đối tượng.
Và thu giữ nhiều loại dao tự chế, hung khí nguy hiểm.
Vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 5, công an xã Hồ Thị Kỷ tổ chức tuần tra kiểm soát và phát hiện nhóm đối tượng.
Gồm 11 thanh thiếu niên có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra tại hiện trường phát hiện ba cây dao tự chế, một cây dao cán vàng, bốn cây chỉa mũi nhọn.
Theo khai nhận ban đầu, trong nhóm có một đối tượng mâu thuẫn với thanh niên khác.
Nên đã chuẩn bị hung khí hẹn nhau ra chỗ vắng để đánh nhau.
Đến khoảng 23 h 30 phút, khi tổ tuần tra đến khu vực ấp Bến Gỗ đã phát hiện nhóm đối tượng.
Gồm bốn thanh thiếu niên đang cầm một số hung khí để live stream.
Qua kiểm tra thu giữ hai dao tự chế, một dao, một cây chỉa nhọn dài.
Theo khai nhận, nhóm này đang phát trực tiếp trên mạng xã hội về các loại hung khí chuẩn bị.
Để đánh nhau với nhóm khác thì bị công an phát hiện.
Liên quan tới hành vi cướp tài sản, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định vừa bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Tuấn để điều tra và làm rõ về hành vi trên.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1985, trú tại xã Bắc Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do lười lao động nhưng lại muốn có tiền tiêu xài cá nhân.
Vào sáng ngày 30 tháng 4, Tuấn đã bắt xe khách từ Hải Phòng về thành phố Nam Định.
Rồi thuê xe ôm chạy lòng vòng ở địa bàn thành phố Nam Định và các huyện lân cận.
Đồng thời tìm con mồi là những người làm nghề xe ôm.
Tuấn đã thuê một xe ôm trẻ tuổi trở đến khu vực vắng người.
Khi chủ xe ôm mất cảnh giác, Tuấn đã không chế nạn nhân, cướp xe máy.
Sau đó đối tượng bỏ chạy về Hải Phòng lẩn trốn và tiêu thụ xe máy vừa cướp được.
Quá trình điều tra, sau khi giả soát và kết hợp đồng bộ với biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Nam Định đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Tuấn.
Tại cơ quan công an, Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với lực lượng cảnh sát hình sự làm nòng cốt trong thời gian vừa qua.
Tổ công tác 151 công an huyện Tứ Kỳ đã tạo chuyển biến rõ nét.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên qua một tháng lực lượng này triển khai hoạt động.
Triển khai thực hiện cao điểm ngăn chặn, chấn áp, xử lý tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Gây mất an ninh trật tự và đấu tranh chấn áp xử lý các loại tội phạm đường phố.
Các tổ công tác 151 công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã chủ động nắm bắt tình hình an ninh trật tự tại các tuyến đường, các địa bàn trọng điểm.

Thì chủ yếu là nắm bắt diễn biến tâm lý, tập trung chủ yếu vào các đối.

các địa bàn trọc phổ biến tâm lý tìm cách để được tâm trọng
tập trung chủ yếu vào các đối tượng là các thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô để tham gia giao thông
Sau khi phát hiện được những hành vi vi phạm thì tổ mật phục chúng tôi sẽ liên lạc với lại lực lượng công khai để có những cái biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Qua một tháng hoạt động của các tổ công tác 151 đã kéo giảm tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên các tuyến đường.
Người dân đều nhận thấy sự chuyển biến rõ nét khi vào những buổi tối cuối tuần không còn tình trạng các nhóm thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng gây mất an toàn giao thông.
Em là người dân bán hàng ở đây thì là những cái vấn đề đấy thì là các cháu đi xe đi buổi tối hoặc buổi chiều đấy, lúc tan học hoặc là lúc 9-10 giờ đêm đấy là rất hay là đi phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng.
Lực lượng công an tuần tra kiểm soát thì là em thấy là tình hình là sẽ giảm đi rất nhiều ạ. Mọi người thì thấy không còn các cháu thấy đi nhanh, phóng nhanh vượt ẩu nữa. Trong thời gian ở đây là về với phương tiện an.